Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc số 5858 về hướng dẫn phòng chống dịch tại chợ đầu mối.
Chợ bán lẻ trong thời gian áp dụng chỉ thị 16 cttg gửi Bộ Công Thương, UBND các tỉnh thành phố.
Theo đó, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, một số tỉnh thành phố đang giãn cách.
Xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để bảo đảm an toàn phòng chống dịch tại các chợ đầu mối.
Chợ bán lẻ, Bộ Y tế đề nghị tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng test nhanh kháng nguyên cho người.
Quản lý làm việc bán hàng tại chợ hàng tuần. Cùng với đó, đôn đốc Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố yêu cầu.
Các chợ đánh giá an toàn covid mười chín và cập nhật lên hệ thống antoancovid vn.
Bộ Y tế cũng đề nghị ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ quan tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện công tác phòng chống dịch tại các chợ trên địa bàn, dừng hoạt động ngay những chợ không.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch, đồng thời hướng dẫn người dân khi đi chợ phải tuân thủ các yêu cầu.
Phòng chống dịch theo quy định và thực hiện phương án phân chia tần suất đi chợ của người dân trên.
Địa bàn bằng thẻ vào chợ cho các hộ gia đình, học sinh, sinh viên, người lao động thuê nhà trên địa bàn.